Năm 2019 là năm thành công của kinh tế Việt Nam, thể hiện qua việc hoàn thành và hoàn thành vượt mức các chỉ tiêu đề ra.
Và tạo được niềm tin cho doanh nghiệp cũng như là người dân về sự ổn định, xu hướng gia tăng phát triển của nền kinh tế.
Là cơ hội để tận dụng thời cơ thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội, đất nước ngày càng phát triển bền vững trong năm.
2020. Năm 2019, tăng trưởng kinh tế Việt Nam đạt 7,02%, thuộc nhóm cao nhất trên thế giới và cũng cao gấp 2,5 lần mức tăng trưởng của lạm phát.
Vì vậy, có thể coi bức tranh kinh tế của đất nước năm 2019 đã khép lại với xu hướng tăng trưởng kinh tế khá tích cực, với nhiều chỉ số ấn tượng.
Đạt và vượt 12 chỉ tiêu Quốc hội đề ra từ đầu năm. Xuất nhập khẩu tăng trưởng lên mức trên 500 tỷ đô la Mỹ.
tăng trưởng du lịch đạt tới con số mười năm mười sáu
Gấp 3-4 lần mức tăng trưởng chung của ngành du lịch toàn cầu.
Thu ngân sách đạt trên 1,6 triệu tỷ, nợ công đã được đưa xuống dưới mức 55% GDP.
Năm 2020 đối với Việt Nam chúng ta, thế giới thì cũng trong một cái bức tranh rất là biến động, rất khó đoán.
Với cái tác động của cái kết quả thương thảo thương lượng về hiệp định thương mại Mỹ Trung, chiến tranh thương mại Mỹ Trung.
Cũng còn là những cái rất là thách thức.
Và Việt Nam thì chúng ta tham gia vào các hiệp định FTA ngày càng mở ra nhiều cơ hội.
Nhưng ở đó cũng chứa đựng rất nhiều tiềm ẩn, thách thức đối với doanh nghiệp.
Nhưng mà đặc biệt ở chúng ta thì năm 2020 là năm mà sẽ tổng kết cái nhiệm kỳ của các đại hội các cấp.
Tiến hành đại hội các cấp thì ở đó sẽ các nơi đều hướng tới để tập trung hoàn thành các mục tiêu, chỉ tiêu một cái nhiệm kỳ 5 năm.
Vì vậy nên là cái tác động thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội nói chung ở các địa phương trên cả nước.
Sẽ là một cái yếu tố quan trọng để tác động vào cái môi trường kinh tế chung cũng như là đối với hoạt động của doanh nghiệp.
Chúng ta đang có rất nhiều chương trình để có thể hỗ trợ đồng hành doanh nghiệp trong việc mà chuyển đổi số.
Này như là đồng hành trong các chương trình chuyển đổi chữ ký số điện tử, hóa đơn điện tử.
Và sắp tới tôi kỳ vọng rằng doanh nghiệp Việt sẽ được ứng dụng công nghệ.
Ứng dụng các phần mềm trong việc quản trị doanh nghiệp để làm sao chúng ta có thể tiết kiệm chi phí.
Chúng ta tăng năng suất và đương nhiên rằng chúng ta sánh vai với các cường quốc Nam Châu trong việc ứng dụng công nghệ.
tôi kỳ vọng rằng trong năm hai nghìn hai mươi thì việt nam sẽ có những cái doanh nghiệp kỳ lân khác phát triển để mà ứng dụng công nghệ vào
thì sẽ phát triển cái doanh nghiệp của mình một cách tốt đẹp hơn nữa
Theo dự báo, nền kinh tế của Việt Nam sẽ còn nhiều thách thức phải đương đầu trong năm 2020 và những năm tiếp theo.
Trong đó, thách thức từ biến động địa chính trị, xu hướng bảo hộ thương mại gia tăng khiến mục tiêu tăng GDP năm 2020 không hề dễ dàng.
Trong bối cảnh đó, việc phát triển khu vực kinh tế tư nhân cần được ưu tiên để giảm thiểu rủi ro.
Bao gồm thông qua cải thiện môi trường kinh doanh và các phương án huy động tài chính dài hạn.